Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính vừa ký ban hành chỉ thị số 01 CTTG về tăng cường tiết kiệm chi ngân sách nhà nước.
Theo đó, Thủ tướng Chính phủ yêu cầu các bộ trưởng, thủ trưởng cơ quan ngang bộ, cơ quan thuộc chính phủ, cơ quan khác ở trung ương, sau đây gọi chung là bộ, cơ quan trung ương.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương, sau đây gọi chung là địa phương, tập trung thực hiện quyết liệt và hiệu quả các nhiệm vụ giải pháp trọng tâm.
Như thực hiện nghiêm các nhiệm vụ theo quy định tại Điều 4, Nghị quyết số 74 2022 QH15 của Quốc hội về đẩy mạnh việc thực hiện chính sách và pháp luật.
Về thực hành tiết kiệm, chống lãng phí, tăng cường tiết kiệm chi thường xuyên, đẩy mạnh cơ cấu lại chi ngân sách nhà nước, giảm dần tỷ trọng chi thường xuyên gắn với đổi mới cơ chế phân bổ chi thường xuyên.
Bảo đảm chi cho con người, an sinh xã hội, y tế, môi trường, quốc phòng an ninh và các lĩnh vực giáo dục đào tạo, khoa học công nghệ theo quy định của pháp luật.
Bộ Tài chính chủ trì phối hợp với các bộ, cơ quan trung ương, địa phương tiếp tục đẩy mạnh cơ cấu lại chi ngân sách nhà nước theo hướng bền vững, giảm tỷ trọng chi thường xuyên.
Tăng tỷ trọng chi đầu tư phát triển, chi trả nợ trong tổng chi ngân sách nhà nước và giảm bội chi ngân sách nhà nước, bảo đảm giai đoạn năm 2021 đến 2026 tỷ trọng chi thường xuyên bình quân khoảng 62 đến 63% tổng chi ngân sách nhà nước.
Phấn đấu giảm tỷ trọng chi thường xuyên xuống dưới 60.